Liên quan đến vụ việc tung tin sai sự thật về một sản phụ chuyển dạ và buộc phải sinh con ngay trước cổng Bệnh viện Phụ nữ Đà Nẵng.
Được lan truyền trên mạng xã hội vào sáng sớm ngày 21 tháng 8 vừa qua.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Tiến hành làm việc với một thanh niên trú tại quận Liên Chiểu là quản trị viên của trang fanpage Đà Nẵng News.
Khi có hành vi copy và đăng tải thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận quần chúng nhân dân.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8, khi đọc được những dòng chia sẻ trạng thái của tài khoản Facebook Đinh Đức Tiến.
Về vụ việc nêu trên, quản trị viên này đã copy và đăng tải lên trang fanpage Đà Nẵng News.
Chỉ gần 20 phút đăng tải thì thông tin sai lệch này đã được cư dân mạng theo dõi với nhiều lượt chia sẻ.
Tại buổi làm việc, quản trị viên của trang fanpage Đà Nẵng News đã thừa nhận hành vi của mình là sai trái.
Khiến nhiều người hiểu sai về sự việc, gây hậu quả khôn lường.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với quản trị viên này và đề xuất hướng xử phạt đúng với quy định của pháp luật.